Sở Giáo dục và Đào tạo tp Hcm cho biết đến chiều ngày hôm qua, bậc học mầm non và phổ thông của thành phố.
Đã có hơn 8.000 học sinh nghỉ học, gần 700 giáo viên nhân viên nghỉ làm, thêm nhiều trường từ bậc phổ thông.
Đến đại học tại thành phố chuyển sang hình thức học trực tuyến thay vì học tập trung.
Để hạn chế tiếp xúc, tăng cường phòng chống dịch COVID-19.
Các trường sẽ tổ chức cho học sinh làm bài kiểm tra cuối kỳ từ giữa tháng 12 cho đến đầu tháng 1 năm sau.
Chủ trương là học sinh học đến đâu sẽ kiểm tra đến đó.
Thời gian đi học trở lại tùy thuộc vào diễn biến dịch cũng như là khuyến cáo của ngành y tế địa phương.
Các trường lưu ý và khuyến cáo học sinh sinh viên trong thời gian nghỉ học cần hạn chế đi lại.
Luôn cập nhật nắm bắt thông tin tình hình dịch bệnh.
Đồng thời thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch theo khuyến cáo của ngành y tế.